Liên quan đến đường dây đánh bạc xuyên quốc gia hơn 2.100 tỷ đồng.
Cục Cảnh sát Hình sự cho biết đã bước đầu làm rõ vai trò thủ đoạn của các đối tượng.
Trong đường dây, tạm giữ hình sự 16 đối tượng do Nguyễn Văn Điền, tức Điền Khèo.
Sinh năm 1975, quê quán Hải Phòng, ngụ quận Bình Thạnh, tp Hcm cầm đầu để điều tra mở rộng.
Công an xác định từ đầu năm 2020, Điền lấy tài khoản trên trang web.
Cá cược bóng 88 com cấp master từ đại lý cấp trên về chia ra nhiều tài khoản khác nhau.
Sau đó Điền giao cho các đại lý cấp dưới gồm Phạm Minh Tiến, Phan Minh Hùng.
Trần Hải Hưng, Phan Hòa Bình để tổ chức đánh bạc, đánh bạc trên mạng internet.
Dưới nhiều hình thức, chủ yếu là cá độ bóng đá.
Tiếp đó Tiến giao lại cho một số đối tượng chia thành nhiều tài khoản nhỏ khác.
Quản lý và chịu trách nhiệm tính toán, giao nhận tiền thắng thua với các con bạc.
Theo Cục Cảnh sát Hình sự, đây là băng nhóm phạm tội hoạt động có tổ chức.
Do đối tượng hình sự ở phía Bắc điều hành xuyên quốc gia từ Việt Nam sang Campuchia.
tập trung chủ yếu tại tp hcm đồng nai và bà địa vũng tàu